Thưa quý vị, mưa bão trong những ngày vừa qua đã khiến cho các tuyến quốc lộ tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Bị sạt lở gây thiệt hại ước tính ban đầu khoảng 50 tỷ đồng.
Theo thống kê của Vụ An toàn Giao thông Tổng cục Đường bộ Việt Nam, thiệt hại do bão số 8 và đợt mưa.
Từ ngày 22 cho đến ngày 25 tháng 10, các tuyến quốc lộ tại khu vực miền Trung Tây Nguyên bị ngập nước cục bộ.
Tại 55 vị trí, sạt lở ta luy dương 513.000 m khối, sạt lở ta luy âm 1.400 m, đứt đường 20 m.
Đặc biệt là mưa bão đã làm hư hỏng 1.000 m hai mặt đường.
Ngoài ra đã làm hư hỏng 100.000 m2 mặt đường và ngoài ra mưa bão cũng làm hư hỏng rãnh dọc.
Của các tuyến quốc lộ ước tính khoảng 4.500 m, hư hỏng hộ lan can, hư hỏng hộ lan khoảng 3.000 m, hệ thống biển báo cọc tiêu.

Gãy hỏng tại khu vực miền Trung Tây Nguyên là 150 bộ. Theo đánh giá sơ bộ, các hoạt động.
Sửa chữa khôi phục hư hỏng để đảm bảo an toàn giao thông trên các tuyến quốc lộ khu vực miền Trung Tây Nguyên tính tới thời điểm ngày 26 tháng 10 là khoảng 50 tỷ đồng.